Học sinh lớp 6 làm điều dại dột sau khi nhắn tin cho mẹ để lại lời từ biệt.
Vụ người phụ nữ đạp cư dân tại trung cư Đồng Phát, nạn nhân được chỉ định phẫu thuật.
Ninh Thuận xin lỗi nữ du khách bị tác động vật lý thủng màng nhĩ.
Làm rõ clip thanh niên cầm vật nghi súng ẩu đả trước quán bar ở Huế.
Bình Định xử phạt hai quản trị viên fanpage đăng tin sai về thu phí đỗ xe qua đêm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây trên địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra vụ việc hết sức đau lòng.
Một em học sinh lớp 6 đã làm điều dại dột sau khi nhắn tin để lại lời từ biệt cho mẹ.
Hiện nạn nhân vẫn đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Ngày 7 tháng 5, bà Lê Thị Giỏi, 66 tuổi, sinh sống tại tòa A1, khu trung cư Phong Bắc, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng cho biết.
Tối ngày 6 tháng 5 vừa qua, cháu bà là TDN, sinh năm 2013, đã bị rơi từ tầng 6 xuống đất.
Hiện đang được cứu chữa trong bệnh viện với tiên lượng xấu.
Theo bà Giỏi kể lại.
Cháu N sau khi học thêm ở tầng 7 khu trung cư thì về nhà khóc và ném sách vở vào một góc.
Lúc đó, chị gái của N không biết em bị gì nên đã vào đóng cửa đi tắm.
Sau đó, mẹ của N đang làm việc ở miền Nam nhận được tin nhắn từ biệt của N.
Đã gọi điện về nhưng không ai bắt máy.
Một lúc sau, bà Giỏi nhận được thông báo của hàng xóm rằng.
Cháu mình bị rơi từ trên cao xuống nên lập tức về nhà đưa cháu đi cấp cứu.
Hiện cháu N đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
và được bác sĩ tiên lượng xấu với chuẩn đoán bị đa chấn thương.
Vô cùng xấu.
Cũng theo bà Giỏi, gia đình bà hiện là hộ cận nghèo.
Mẹ của các cháu đã ly thân với bố nhiều năm qua.
Mẹ của N vào miền Nam làm việc và gửi tiền về nuôi bà cùng ba cháu nhỏ ăn học.
Thầy cháu để lại lời từ biệt trước khi làm điều dại dột.
Cả gia đình ai cũng bàng hoàng.
Theo ông Lương Hữu Hùng, Bí thư Đảng ủy phường Hòa Thọ Đông cho biết.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 6 tháng 5.
Sau khi phát hiện cháu N rơi xuống, mọi người đã đưa cháu đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện.
Được biết, em N đang là học sinh lớp 6, trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Linh.
Theo người dân ở trung cư trên, thì mấy hôm nay em N đang thi học kỳ 2.
Và áp lực học hành rất nặng nề.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và làm rõ.
Liên quan đến vụ việc cư dân tại khu trung cư Đồng Phát Parkview Tower bị tấn công.
Ngày 7 tháng 5 vừa qua, thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã giao công an điều tra làm rõ, hiện nạn nhân vẫn được điều trị tại bệnh viện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng cho biết.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, đơn vị đã giao công an điều tra làm rõ.
Hiện nay, công an quận đã vào cuộc.
Vị lãnh đạo cho biết thêm.
Chính quyền địa phương sẽ tổ chức họp với cư dân trung cư để giải quyết mọi vấn đề mâu thuẫn, bức xúc trong thời gian qua.
Đồng thời, cương quyết xử lý triệt để những vấn đề tồn tại dẫn đến mâu thuẫn trong cư dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng nhấn mạnh.
Trong cuộc họp tới đây với cư dân, chính quyền địa phương sẽ yêu cầu ban quản trị trung cư Đồng Phát, Parkview Tower trả lại con dấu do ông Đặng Hồng Minh đang giữ.
Ông Đặng Hồng Minh đã hết thời gian được ủy quyền làm phó ban quản trị phụ trách trung cư cũng như giữ con dấu, thời hạn hết hạn ngày 29 tháng.
Trong hôm nay ngày bảy tháng 5 hoặc ngày mai tám tháng 5, phường sẽ thông báo đến ban quản trị về nội dung vụ việc.
Liên quan đến vụ việc, chị NMP, nạn nhân trong vụ việc cho biết.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn giữa cư dân.
Và ông Đặng Hồng Minh, phó ban quản trị trung cư này.
Mâu thuẫn trên đã xảy ra lặp đi lặp lại trong một khoảng thời gian dài.
Cư dân đã nhiều lần chỉ ra trên hội nhóm gia lô riêng của trung cư.
Ngoài chị P, còn có nhiều cư dân khác cũng mâu thuẫn với ông Đặng Hồng Minh.
Chị P nhớ lại, mâu thuẫn bị đẩy lên đỉnh điểm vào 20 h ngày 2 tháng 5.
Ông Minh có tổ chức họp và đã gửi giấy mời đến chị P.
Sau khi không thấy chị đến họp, ông Minh đã cử bảo vệ tòa nhà lên căn hộ của chị và xảy ra xô xát.
Trong khi xảy ra xô xát.
Con trai ông Minh ném dép vào mặt chị P.
Sau đó, có một người phụ nữ dùng chân tác động vật lý chị P.
Đáng nói, khi ông Minh mời chị này xuống làm việc.
Thì khi đó ông Minh đã hết thời gian làm trong ban quản trị.
Theo chị P, qua tìm hiểu được biết.
Người phụ nữ đạp chị là NTH.
Sau khi xảy ra xô xát, chị P đến bệnh viện để thăm khám vết thương.
Các bác sĩ chẩn đoán chị P bị nhiều vết thương ở vùng mặt và có ảnh hưởng đến tâm lý.
Chị P cho biết, hiện nay chị vẫn đang nằm viện điều trị.
Chị được chỉ định phẫu thuật.
Tuy nhiên, đang theo dõi tiếp để bác sĩ đưa ra phương án.
Đáng nói, khi chị đến bệnh viện cấp cứu.
Vẫn có người nhắn tin riêng cho người thân của chị.
với nội dung dọa nạt, cảnh cáo nếu cố tình họ sẽ cho biết họ là ai.
Hiện nay thì phía công an đã đến làm việc.
Liên quan đến vụ việc một nữ du khách tố bị tác động vật lý.
Đến thủng màng nhĩ ở khu vực Bãi Kinh, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải.
Mới đây, thông tin từ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Ninh Thuận cho biết.
Đơn vị đã gửi lời xin lỗi đến nữ du khách là nạn nhân trong vụ việc.
Theo đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Ninh Thuận.
Đã điện thoại cho nữ du khách bị tấn công để động viên, xin lỗi về việc.
Công chức của sở trao đổi không rõ ràng, gây bức xúc cho du khách.
Nhưng cô không nhận điện thoại nên đã gửi lời xin lỗi đến đại diện của nữ du khách.
Đồng thời, lãnh đạo sở đã chỉ đạo gửi thư xin lỗi trực tiếp đến nữ du khách.
Vị lãnh đạo thông tin, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Cũng đã đề nghị công an huyện Ninh Hải vào cuộc xác minh.
làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định.
Cơ quan chức năng đã mời những người có liên quan đến làm việc.
và danh tính nhóm người đi mô tô nước.
Trong đó có một nam thanh niên bị tố tấn công nữ du khách.
Vẫn đang được điều tra xác định.
Như đã đưa tin trước đó, ngày 2 tháng 5, chị Nguyễn Diệu Linh.
Ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cùng các bạn đến khu du lịch Bãi Kinh để vui chơi.
Tại đây, khi chị Linh dùng điện thoại để ghi lại những hành vi.
được cho là không chuẩn mực của nhóm người cho thuê mô tô lướt sóng.
Thì bất ngờ bị một thanh niên xông vào tấn công.
Kết quả chẩn đoán cho thấy chị Linh bị thủng màng nhĩ trái.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip ghi lại cảnh ẩu đả.
Giữa một nhóm thanh niên với một người đàn ông được cho là xảy ra.
Trên đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, tp Huế.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khẩn trương chỉ đạo lực lượng kiểm tra thông tin địa điểm.
Thời gian xảy ra vụ ẩu đả nói trên.
Theo nội dung những đoạn clip ghi lại, nhóm khoảng 3 đến 5 người cùng súng lại lôi kéo.
Dùng vũ lực tấn công một người đàn ông khác trước cửa quán bar trên đường Võ Thị Sáu.
Đáng chú ý, trong nhóm này có một người mặc áo đen, quần đùi, hùng hổ.
Cầm trên tay một vật giống súng ngắn chỉ về nhiều hướng.
Sau khi bị hai thanh niên mặc đồ vét ôm lại để căn ngăn.
Người này vùng vẫy thoát ra rồi tiến vào lại phía trong quán bar.
Lúc này, một số người thấy vậy đã vội bỏ chạy.
Qua tìm hiểu, người bị tấn công trong clip là anh TVT, 29 tuổi, trú phường An Đông, tp Huế.
Hiện anh Tê được điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Trong tình trạng chấn động não và đa chấn thương phần mềm.
Người nhà của anh Tê cho biết, sự việc xảy ra vào khoảng 23 h ngày 3 tháng 5.
Nhóm người đánh anh Tê có quen bên nhau, nhưng do xảy ra mâu thuẫn trước đó nên dẫn đến ẩu đả.
Theo Thượng tá Nguyễn Viết Hoàng, trưởng công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Khi trên địa bàn xảy ra các vụ liên quan đến an ninh trật tự.
Cơ quan công an sẽ vào cuộc kiểm tra, xử lý để đảm bảo sự bình yên của người dân.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 7 tháng 5, cơ quan tỉnh Sơn La cho biết.
Vụ tai nạn do xe đầu kéo đâm vào nhà dân tại bản Đông Khùa, xã Tú Nang, huyện Yên Châu.
Thêm một nạn nhân tử vong.
Nạn nhân là em PTTV, sinh năm 2007, là học sinh lớp 11, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Hòa Bình.
Đang sinh sống tại tổ 7, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Trước đó khoảng hơn 22 h ngày năm tháng 5, tại km 219 63 trên tuyến quốc lộ 6.
thuộc địa phận bản Đông Cùa, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Thời điểm trên, ô tô đầu kéo biển số 26C 03737 kéo theo sơ mi rơ móc biển số 26R.
00373 do Nguyễn Mạnh Hà, sinh năm 1979, ở phường Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình điều khiển.
Tham gia giao thông theo hướng Sơn La Hà Nội, va chạm với 8 người.
Đang ngồi tại quán tạp hóa nhà anh Phạm Mạnh Cường tại bản Đông Khùa, xã Tú Nang, huyện Yên Châu.
Hậu quả, vụ tai nạn làm một người chết, 7 người bị thương.
Trong đó có 5 người bị thương nặng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Có 4 ca phải mổ ngay trong đêm, một ca chuyển bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Về tài sản, ô tô đầu kéo biển số 26C 03737 bị hư hỏng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã vào cuộc xác minh theo quy định. Đồng thời.
Tra nồng độ cồn trong hơi thở đối với tài xế Nguyễn Mạnh Hà.
Và cho kết quả 0,53 mg trên một lít khí thở, âm tính với các chất ma túy.
Căn cứ tính chất nghiêm trọng của vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Ninh.
Đã ra lệnh giữ người, lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp với tài xế Nguyễn Mạnh Hà.
Để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 7 tháng 5 vừa qua, ông Phạm Ngọc Thái, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bình Định cho biết.
Đã lập biên bản xử phạt hành chính.
Đối với quản trị viên hai fanpage Facebook đưa tin sai sự thật.
Theo đó, Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Bình Định đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và ban hành quyết định xử phạt đối với quản trị viên hai fanpage thành phố Quy Nhơn và Bình Định Thông tin.
với số tiền 7,5 triệu đồng một trường hợp.
Vì đã có hành vi vi phạm hành chính cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, sai sự thật, xuyên tạc vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Như đã đưa tin trước đó, tối ngày 28 tháng
Trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn clip phản ánh tình trạng du khách bị thu tiền đỗ xe.
Từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng một ô tô khi đỗ qua đêm dưới lòng đường Nguyễn Huệ, phường Trần Phú.
Ngay sau khi đăng tải, đoạn clip đã thu hút hàng ngàn lượt bình luận, chia sẻ.
Vụ việc được công an phường Trần Phú vào cuộc điều tra.
Kết quả xác minh của công an phường Trần Phú là chưa đủ cơ sở.
Để xử lý hành vi chiếm dụng lòng đường đô thị làm nơi trông giữ xe trái phép.
Đối với các cá nhân trong bài đăng.
Vì vậy, nội dung thông tin trong bài đăng và clip trên fanpage thành phố Quy Nhơn.
và fanpage Bình Định Thông tin chia sẻ lại phản ánh việc thu phí trông giữ xe trái phép.
Tại đoạn đường Nguyễn Huệ là chưa được kiểm chứng, sai sự thật, không đúng với bản chất sự việc.
Tối ngày 7 tháng 5, Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa xảy ra vụ nhiều công nhân bị ngộ độc thực phẩm tại một doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp Long Giang.
Theo đó, trưa ngày bảy tháng 5, các công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Knipason, khu công nghiệp Long Giang, xã Tân Lập 1, huyện Tân Phước, Tiền Giang.
Bắt đầu ăn cơm trưa tại công ty.
Đến khoảng 13 h 30 phút, có 11 công nhân có biểu hiện đau bụng, chóng mặt, nôn ói.
Nên được đưa đến bộ phận y tế của công ty.
Sau đó, 11 công nhân này được đưa đến điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tiền Giang.
Qua làm việc với ngành chức năng, công ty trách nhiệm hữu hạn Kipason cho biết.
Bữa ăn trưa tại đây do công ty trách nhiệm hữu hạn NDP tại ấp 5, xã Tân Lập 1 cung cấp. Công ty cung cấp.
Suất ăn này nấu cơm từ bên ngoài và đem vào công ty.
Đối với 11 công nhân có biểu hiện bị ngộ độc thực phẩm này là lao động thời vụ.
Được thuê để dọn dẹp vệ sinh. Bữa ăn trưa có các món gồm cá ngừ kho khóm, hủ tiếu xào chay, chả lụa chay.
Đến tối nay, tình hình sức khỏe của 11 công nhân đã ổn định và đang được tiếp tục theo dõi điều trị.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Ngày 7 tháng 5, Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Lại Mạnh Hải, sinh năm 1983, trú tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
về tội cướp giật tài sản.
Trước đó ngày 22 tháng 4, Công an quận Thanh Xuân nhận tin báo về vụ cướp giật tài sản trên đường Nguyễn Trãi.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định Lại Mạnh Hải chính là nghi phạm gây ra vụ cướp giật điện thoại.
Của bị hại trên đường Nguyễn Trãi vào đêm 21 tháng 4.
Sau hơn một ngày xác minh, đến khoảng 11 giờ ngày 23 tháng 4.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã bắt giữ Hải.
Khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Qua giả soát nhân thân, xác định Hải là đối tượng nghiện ma túy, có hai tiền án và hai tiền sự.
Trong quá trình cướp giật tài sản, Hải luôn thủ sẵn một con dao để phòng thân, sẵn sàng chống trả khi bị truy đuổi.
Thưa quý vị, Hồ Điều Hòa Trung Văn, Nam Từ Liêm, Hà Nội là không gian sinh hoạt công cộng.
luyện tập thể thao cho người dân sống quanh khu vực.
Tuy nhiên trong suốt thời gian dài, lòng hồ không có nước, cạn trơ đáy.
Dù thời gian gần đây trời Hà Nội liên tục có mưa rông.
Ngày 7 tháng 5, theo ghi nhận, mặc dù gần đây thủ đô xuất hiện nhiều trận mưa lớn.
Nhưng hồ điều hòa Trung Văn vẫn trong tình trạng cạn nước.
Từ một hồ nước rộng lớn, nay trở thành một bãi đất trống đang bị hoang hóa, cỏ dại mọc ung tùm.
Bà Lê Thị Ngoan, một người dân trú tại phường Trung Văn cho biết.
Năm ngoái, do trời không mưa nhiều nên hồ cạn nước hoàn toàn.
Nhưng đến mùa hè năm nay, thành phố đón nhận nhiều trận mưa lớn, nhưng lòng hồ vẫn trơ đáy.
Việc hồ không có nước đã khiến người dân bị hạn chế trải nghiệm mỗi khi đến khu vực này vui chơi, tập thể dục.
Còn ông Nguyễn Văn Toàn, cùng chú tại phường Trung Văn chia sẻ.
Những hôm trời nắng nóng, người dân ra hồ hóng mát nhưng cảm thấy vô cùng ngột ngạt.
2 năm nay, người dân đã nhiều lần có ý kiến đề nghị chính quyền địa phương, các cơ quan chức năng.
Xác định nguyên nhân để có giải pháp dẫn nước về hồ.
Nhưng đến nay, hồ điều hòa Trung Văn vẫn chỉ là hồ chết.
Được biết năm 2013, hồ này được nạo vét, xây kè kiên cố.
Hệ thống cây xanh, điện chiếu sáng, đường đi dạo, hệ thống cống thoát nước phục vụ người dân.
Tuy nhiên, cải tạo được vài năm thì nguồn nước trong hồ dần cạn.
Đỉnh điểm cạn kiệt vào 3 tháng hè năm 2023.
Bên cạnh đó, hiện nay, nhiều hạng mục xung quanh hồ cũng đã xuống cấp, rỉ sét, gây mất mỹ quan khu đô thị.
Theo Ủy ban nhân dân phường Trung Văn, hồ điều hòa Trung Văn có diện tích khoảng 2,7 ha, chu vi 701 m.
Nằm tiếp giáp với khu đô thị mới Mỗ Lao, quận Hà Đông.
Việc cải tạo hồ được thực hiện từ nguồn xã hội hóa do công ty Kinh Bắc thực hiện.
Nhưng từ thời điểm hồ bị cạn nước, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn không liên hệ được với doanh nghiệp này.
Và đã có báo cáo đến Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.
Đối với một số hạng mục đang xuống cấp, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn thông tin.
Đã có kế hoạch chỉnh trang lại cảnh quan xung quanh hồ để tạo môi trường trong lành, thoáng mát cho người dân.
Có chỗ tập thể dục thể thao, vui chơi.
Ngày 7 tháng 5, Ủy ban nhân dân xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức khai mạc lễ hội Mục Đồng làng Phong Lệ năm 2024.
Đây là một trong những lễ hội xưa độc đáo của thành phố Đà Nẵng và của cả nước.
Nhằm tôn vinh trẻ chăn trâu, một thành phần thấp bé trong xã hội phong kiến ngày xưa.
Trải qua thời gian dài, lễ hội đã dần bị mai một.
Vì vậy, chính quyền huyện Hòa Vang đã phục dựng lại lễ hội.
Để gìn giữ, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa lịch sử dân gian. Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Hòa Châu Lê Đức Hùng, Phó trưởng ban tổ chức cho biết.
Theo tục lệ từ ngàn xưa, lễ hội mục đồng làng Phong Lệ.
Được tổ chức theo tam niên nhất lệ, tức 3 năm một lần.
Lễ hội được tổ chức vào khoảng thời gian tiết trời đẹp nhất trong năm.
Nắng giáo, mùa màng tạm xong, người nông dân có thời gian nông nhàn để tham gia vào lễ hội.
Lễ hội có 3 phần lễ, một phần hội gồm.
Lễ rước thần nông từ cồn thần về đình Thần Nông.
Tiếp theo là lễ an vị thần.
Các chư phái tộc thay nhau vào đình dâng hương, đảnh lễ thần.
Sau cùng là lễ rước thần nông dạo đồng phong lệ, được tiến hành suốt cả một ngày.
Phần hội sẽ tổ chức các trò chơi của trẻ mục đồng ngày xưa.
Như lò cò, kéo co, ống thụt, nhảy dây, rồng rắn lên mây, ô ăn quan.
Đặc biệt, phần hội không thể thiếu hát mục đồng.
Mục đích của đêm hát là nhằm tạ ơn thần nông.
Các vị thần linh đã giáng hạ về làng, phò trì cho nhân dân được khỏe mạnh, no ấm, mùa màng tươi tốt, vạn vật sinh sôi.
Ông Lê Đức Hùng khẳng định, lễ hội giữ vai trò đặc biệt quan trọng trong đời sống văn hóa tinh thần của người dân làng Phong Lệ xưa.
Lễ hội là sản phẩm sáng tạo, thể hiện sự gắn kết cộng đồng.
Bản sắc văn hóa trong lễ hội rước mục đồng đã và đang được cộng đồng duy trì, thực hành, lưu truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Có tính lan tỏa mạnh mẽ trong đời sống văn hóa tâm linh của người dân làng Phong Lệ xưa.
Nay là phường Hòa Thọ Đông, Hòa Thọ Tây của quận Cẩm Lệ và xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Sau nhiều năm gián đoạn, lễ hội rước mục đồng được phục dựng và tổ chức 3 lần vào các năm 2007, 2010 và 2013.
Dù không được tổ chức lễ hội thường xuyên như trước, nhưng đình Thần Nông luôn được nhân dân làng Phong Lệ thờ cúng, lễ bái, xứng đáng là nơi tôn nghiêm, là di tích đặc biệt của làng.
Việc phục dựng thành công lễ hội Dương Mục Đồng nhằm nâng cao nhận thức của người dân trong việc gìn giữ.
Tồn, phát huy giá trị lịch sử, văn hóa, làm cơ sở tiến đến đề nghị công nhận lễ hội là một di sản văn hóa phi vật thể của địa phương.
Lễ hội Mục Đồng làng Phong Lệ diễn ra đến ngày 8 tháng 5 với nhiều hoạt động văn hóa dân gian phong phú.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.